Tối ngày 5 tháng 1, tỉnh Hà Nam đã tổ chức chương trình Đêm chung tay Tết vì người nghèo và nạn nhân chất độc da cam Xuân Canh Tý năm 2020.
Chương trình đã nhận được sự tham gia hưởng ứng tích cực của các cấp, các ngành, toàn thể nhân dân và cộng đồng doanh nghiệp, các tổ chức, các nhà hảo tâm trong và ngoài tỉnh.
Ngay tại chương trình đã có 57 doanh nghiệp, doanh nhân trong và ngoài tỉnh cùng các tổ chức, các nhà hảo tâm tham gia ủng hộ với tổng số tiền trên 17 tỷ đồng.
Ban tổ chức chương trình đã trao quà cho đại diện 20 hộ nghèo và 20 nạn nhân đại diện cho các nạn nhân chất độc da cam và người nghèo trên địa bàn tỉnh.
Nhân dịp này, tỉnh Hà Nam đã tổ chức trao quà cho hàng nghìn hộ nghèo và nạn nhân chất độc da cam tại các huyện, thị xã và thành phố với tổng kinh phí 5.615 tỷ đồng.